Trong các ngày từ 29 tháng 11 đến mùng 1 tháng 12, Ủy ban Đối ngoại thành phố Saint Petersburg phối hợp với Hội người Việt tại Saint Petersburg và Hiệp hội Thanh niên Liên bang Nga đã tổ chức Diễn đàn Thanh niên Việt Nga lần thứ nhất.
Sự kiện này được coi là hoạt động đầu tiên mở đầu cho chuỗi các sự kiện trong khuôn khổ năm chéo của Việt Nam tại Liên bang Nga và của Liên bang Nga tại Việt Nam diễn ra trong năm 2019 tới. Diễn đàn Thanh niên Việt Nga lần thứ nhất thu hút hàng trăm thanh niên Nga và Việt Nam mà nòng cốt là thanh niên Nga tại thành phố Đăng Cai.
sự kiện này được coi là hoạt động đầu tiên mở đầu cho chuỗi các sự kiện trong khuôn khổ năm chéo của việt nam diễn ra trong năm hai nghìn mười chín tới
sự kiện này được coi là hoạt động đầu tiên mở đầu cho chuỗi các sự kiện trong khuôn khổ năm hai nghìn mười tám tới
sự kiện này được coi là hoạt động đầu tiên mở đầu cho chuỗi các sự kiện trong khuôn khổ năm hai nghìn mười chín tới
Trẻ hai thành phố đã kế thừa và phát huy tinh thần đoàn kết hữu nghị truyền thống của các thế hệ thanh niên hai nước, tiếp tục tích cực ủng hộ và sát cánh bên nhau trên các diễn đàn thanh niên khu vực và quốc tế.